Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Hữu Tình, 18 tuổi, quê ở tỉnh An Giang về hai tội giết người và cướp tài sản.
Đây là vụ thảm sát 5 người trong một gia đình gây chấn động dư luận vào Tết Nguyên đán vừa qua.
Theo cáo trạng, tháng 8 năm 2017, ông Mai Xuân Trinh, 46 tuổi, sinh sống tại quận Bình Tân, nhận Nguyễn Hữu Tình vào làm thuê tại xưởng của gia đình.
Thế nhưng Tình thường xuyên chơi game nên vợ ông Trinh là chị Mai Thị Hồng, 37 tuổi la mắng, có ý định cho nghỉ việc.
Chiều 12 tháng 2 tức 27 Tết, Tình đề nghị nhà chủ cho ứng trước 5 triệu đồng và bán cho mình chiếc máy tính.
Chị Hồng chỉ đồng ý việc ứng lương.
Tối 12 tháng 2, Tình nghe vợ chồng ông Chính nói chuyện việc anh ta lười biếng thì tức giận và nảy sinh ý định trả thù.
Dạng sáng 13 tháng 2, Tình lấy viên bi sắt tâng lên xuống dưới sàn nhà gây tiếng động.
Chị Hồng đang ngủ giật mình thức dậy la mắng, hắn lạnh lùng dùng dao đâm nhiều nhát vào người chị Hồng.
Ông Trình chạy ra thì Tình xông đến đâm tới tấp. Phát hiện tiếng khóc của ba đứa con chủ nhà.
Tình lần lượt xuống tay giết hại.
Gây án xong, y lấy điện thoại, laptop, nữ trang, xe máy của gia đình ông Trinh rồi bỏ trốn.
Chiều 16 tháng 2, hắn điều khiển xe máy sang nhà bạn ở tỉnh Long An.
Khi Tình đang nhậu thì bị lực lượng chức năng ập vào bắt giữ.
Với tội ác tày trời, Nguyễn Hữu Tình đã bị hội đồng xét xử tuyên tổng hình phạt mức án là tử hình.